Thưa quý vị, theo Bloomberg thì nguy cơ lạm phát có thể vẫn ở mức trên mục tiêu 2%.
Đang khiến cho các quan chức Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã muốn giữ lãi suất ở mức hiện tại.
Ngay cả khi các nhà đầu tư kêu gọi cắt giảm.
Dữ liệu lạm phát mới được công bố cho thấy giá tiêu dùng ở Mỹ trong tháng 1 năm 2024.
Không bao gồm thực phẩm và năng lượng, đã tăng cao hơn dự kiến.
Một dấu hiệu cho thấy các doanh nghiệp vẫn có khả năng tăng giá, đặc biệt là trong lĩnh vực dịch vụ.
Đồng thời, rủi ro căng thẳng địa chính trị đang đè nặng lên quyết định thời điểm cắt giảm lãi suất của Fed.
Và khiến cho Ngân hàng Trung ương Mỹ phải tiếp cận vấn đề một cách chậm rãi hơn.
Các nhà hoạch định chính sách đã nêu ra một số rủi ro chính như một là kinh tế nóng.
Là rủi ro địa chính trị và ba là điều kiện tài chính.
Chính phủ Nhật Bản thông báo nền kinh tế nước này đã bất ngờ rơi vào suy thoái.
Trong quý cuối cùng của năm 2023 do nhu cầu trong nước yếu.
Cụ thể là trong quý 4 năm 2023, đầu tư doanh nghiệp đã giảm 0,3%.
Tiêu dùng cá nhân vốn chiếm hơn một nửa nền kinh tế đã giảm 0,2%.
Do các hộ gia đình phải chật vật với chi phí sinh hoạt tăng cao và tiền lương thực tế giảm.
Thông tin này được công bố đồng thời với việc Nhật Bản xác nhận đã mất đi vị thế.
Nền kinh tế lớn thứ ba thế giới vào tay Đức trong năm vừa qua.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP danh nghĩa năm 2023 của Nhật Bản là 4.200 tỷ đô la.
Con số này của Đức là 4.500 tỷ đô la.
Những số liệu này đang đặt ra những thách thức lớn cho chính phủ và Ngân hàng Trung ương Nhật Bản.
Tập đoàn sản xuất máy bay Airbus của châu Âu ngày 15 tháng 2 cho biết là lợi nhuận ròng.
Trong năm 2023 của tập đoàn này là 3,8 tỷ euro, tương đương 4,1 tỷ đô la Mỹ, giảm 11.
1% so với năm 2022.
Sự sụt giảm này chủ yếu là do đơn vị chịu trách nhiệm và sản xuất sản phẩm không gian và quốc phòng.
Cũng như các dịch vụ liên quan của tập đoàn, báo cáo lợi nhuận giảm mạnh tới 40%.
So với năm 2022, tương đương 229 triệu euro.
Mặc dù vậy thì con số lợi nhuận của toàn tập đoàn.
Vẫn là mức lợi nhuận lớn thứ ba kể từ năm 2022 với mức bội thu là 4,2 tỷ euro.
Airbus đặt mục tiêu bàn giao 800 máy bay trong năm nay.
Tập đoàn đã cán mốc này hồi năm 2018, thời điểm trước khi xảy ra đại dịch.
Về kế hoạch phát triển tương lai thì hiện Airbus đang phải đối mặt với sự cạnh tranh mạnh mẽ từ SpaceX.
Đồng Bitcoin được dự đoán là sẽ tiếp tục tăng giá sau khi chạm mức cao mới trong 2 năm qua.
Trên mức 50.000 đô la Mỹ trong phiên giao dịch vào ngày 15 tháng 2.
Đồng tiền kỹ thuật số lớn nhất thế giới.
Đã chạm mức 52.749 đô la Mỹ, mức cao nhất kể từ tháng 12 năm 2021.
Theo CoinGecko, giá trị vốn hóa thị trường của đồng tiền này cũng tăng trở lại.
Về mức trên 1.000 tỷ đô la trong tuần này.
Sự phục hồi này chủ yếu là nhờ giới chức Mỹ đã bật đèn xanh cho việc thành lập.
Các quỹ hoán đổi danh mục ETF Bitcoin giao ngay và cho phép đầu tư vào đồng tiền số này.
Mà không cần phải trực tiếp mua nó.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo là khi thị trường đang hưng phấn.
Thì nhà đầu tư cần phải hết sức tỉnh táo để có thể nhận thấy được những khả năng biến động.
Và những rủi ro liên quan.
Cuộc dịch chuyển sang năng lượng xanh của châu Âu đang rơi vào một tình thế tiến thoái lưỡng nan.
Tấm pin năng lượng mặt trời giá rẻ nhập khẩu từ Trung Quốc đã tràn ngập thị trường khu vực.
Đẩy tốc độ lắp đặt lên mức cao kỷ lục, tuy nhiên đồng thời cũng khiến cho các nhà sản xuất của châu Âu điêu đứng.
Châu Âu vừa trải qua một năm 2023 với những bước tiến dài về năng lượng xanh.
Các nước trong Liên minh châu Âu EU lắp đặt mức công suất điện mặt trời lớn chưa từng thấy.
Tăng 40% so với năm 2022.
Phần lớn, số tấm pin và linh kiện được lắp đặt là hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trong một số trường hợp, tỷ lệ lên tới 95%, theo dữ liệu từ Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA.
Tuy nhiên, sự bùng nổ xanh này không mang lại lợi ích cho các nhà sản xuất tấm pin mặt trời của châu Âu.
Những công ty với số lượng ít ỏi và đang chìm trong khủng hoảng do không cạnh tranh được với hàng nhập khẩu giá rẻ.
Và vật lộn với tình trạng dư thừa nguồn cung.
Các tuyên bố dừng sản xuất liên tục được đưa ra.
Và ngành sản xuất tấm pin mặt trời châu Âu đã cảnh báo rằng một nửa công suất có thể bốc hơi trong vòng chỉ vài tuần nếu chính phủ không can thiệp.
Trong khi đó, các nhà hoạch định chính sách đang xoay sở để tìm cách phản ứng, nhưng thiếu sự nhất quán về việc cần phải làm gì.
Trong một tuyên bố gửi Ủy ban châu Âu EC vào tháng 11 năm ngoái.
Bộ trưởng Bộ Kinh tế Đức Robert Habeck bày tỏ lo ngại rằng EU có thể sắp áp hạn chế đối với tấm pin mặt trời nhập khẩu từ Trung Quốc.
Việc hạn chế nhập khẩu tấm pin mặt trời từ Trung Quốc có thể bóp nghẹt sự phát triển mạnh mẽ của năng lượng xanh.
Và khiến 90% thị trường tấm pin mặt trời ở châu Âu trở nên đắt đỏ hơn.
Điều này sẽ đặt ra nguy cơ phá sản với các công ty EU đã lắp đặt tấm pin mặt trời sử dụng linh kiện nhập khẩu.
Kế hoạch hỗ trợ ngành điện mặt trời của chính phủ Đức đã gặp trở ngại do cuộc khủng hoảng ngân sách.
Trong khi đó, Tây Ban Nha vẫn để ngỏ khả năng áp thuế quan lên vật liệu tấm pin mặt trời.
Hà Lan thì muốn đưa tấm pin mặt trời nhập khẩu vào danh sách chịu thuế carbon của EU.
Italia tuyên bố đầu tư 90 triệu euro, tương đương 97 triệu đô la Mỹ, vào một nhà máy sản xuất tấm quang phổ ở vùng Sicily.
Hiện chúng ta phần lớn dựa vào nhập khẩu để đạt các mục tiêu phát triển năng lượng mặt trời của EU.
Nên bất kỳ biện pháp nào cũng cần phải được cân nhắc kỹ càng.
Bản thân lĩnh vực năng lượng xanh của EU cũng thiếu nhất quán về giải pháp.
Các nhà sản xuất tấm pin mặt trời trong khu vực đã hối thúc chính phủ vào cuộc.
Để mua lượng hàng tồn kho nhằm giảm bớt tình trạng dư thừa nguồn cung.
Họ nói rằng nếu việc này không được triển khai một cách nhanh chóng.
Các chính phủ nên tính đến việc dựng hàng rào thương mại.
Trong khi đó, ngành năng lượng xanh nói chung phản đối việc áp hạn chế nhập khẩu.
Chúng ta không thể giảm ngay được sự phụ thuộc vào Trung Quốc.
Vì nếu thế chúng ta không thể xây dựng được các dự án.
Giá tấm pin mặt trời đã tăng ở Mỹ, quốc gia đã áp thuế quan lên tấm pin mặt trời nhập khẩu từ Trung Quốc.
Điều này gây hiệu ứng lạm phát.
Giá tấm pin ở Mỹ đang cao gấp hơn 2 lần ở châu Âu.
Và ngay cả các nhà sản xuất châu Âu cũng nói rằng.
Hy vọng về một ngành công nghiệp điện mặt trời có năng lực cạnh tranh cao của khu vực là rất mong manh.
Châu Âu đang ở trong một cuộc chiến giá cả với Trung Quốc.
Chúng tôi cũng đang có kế hoạch đóng cửa một nhà máy sản xuất mô đun quang phổ liên tục thua lỗ ở Đức.
Vì không có sự hỗ trợ của EU.
Các nhà sản xuất Trung Quốc giờ đây đang giữ lập trường bán phá giá trên thị trường châu Âu.
Trao các hợp đồng 2 năm với mức giá liên tục thấp hơn so với giá trên thị trường giao ngay.
Vì thế, châu Âu rõ ràng khó có thể cạnh tranh được.